Cùng với việc siết chặt các phương tiện ô tô vào Quảng Ngãi thì hiện nay các tài xế và phụ xe nếu như không có giấy chứng nhận kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Sẽ được lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi làm nhiệm vụ lấy mẫu xét nghiệm tại chốt kiểm soát COVID-19 mới cho vào tỉnh.
Những ngày qua, nhiều nhân viên y tế được tăng cường tại các chốt cửa ngõ vào Quảng Ngãi.
Nhân viên y tế thực hiện lấy mẫu xét nghiệm của các tài xế, phụ xe vào Quảng Ngãi.
Trong khi chờ kết quả xét nghiệm, tài xế và người đi cùng phải chờ trong xe hoặc tại khu vực riêng nơi đóng chốt.
Khi những người này có kết quả xét nghiệm âm tính COVID-19 mới được vào tỉnh.
Tại cái chốt kiểm tra y tế này đó thì các lực lượng chức năng y tế đã thực hiện cái việc đó là test nhanh cái Covid để đảm bảo có sự thông hành cho tất cả các tài xế cũng như vận tải xe khách là được vào trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi để đảm bảo an toàn cho sức khỏe cho người dân.
Khẩn trương, nghiêm túc.
Là không khí đang diễn ra tại chốt kiểm tra phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn cửa ngõ vào Quảng Ngãi.
Dưới cái nắng chói chang, cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông và cơ động cùng với các lực lượng chức năng đang tiến hành dừng kiểm tra tất cả các xe ô tô vào địa bàn tỉnh.
Trong vòng chưa đầy 1 giờ đồng hồ, hàng trăm phương tiện được yêu cầu dừng kiểm tra và khai báo y tế.
Số lượng phương tiện ngày càng nhiều, đồng nghĩa với việc lực lượng chức năng tại đây càng phải khẩn trương.
Và đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp cùng với các lực lượng khác tại chốt kiểm tra y tế liên ngành Bình Đê.
Tiến hành kiểm soát tất cả người và phương tiện đi qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Đồng thời tuyên truyền nhắc nhở người dân chấp hành tốt các quy định về phòng chống dịch.
Để kịp thời phát hiện những trường hợp người và phương tiện đi về từ vùng có yếu tố dịch tễ.
Để tiến hành cách ly, tránh tình trạng lây lan dịch trên địa bàn tỉnh.
hằng ngày lực lượng kẻ sát dịch
Cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ phải nắm được cụ thể số lượng phương tiện, người đi lại.
Vận chuyển hàng hóa qua lại địa bàn tỉnh.
Trong đó đặc biệt chú ý đến lái xe chở hàng, lái xe đường dài.
Người đi áp tải hàng hóa phải khai báo y tế, lịch trình di chuyển, âm tính với covid mười chín.
Đồng thời kiểm soát chặt người trong vùng dịch Quảng Ngãi đi ra ngoài tỉnh.
đồng thời kiểm soát chặt người trong vùng dịch quảng ngãi đi ra ngoài tỉnh
Việc kiểm soát chặt chẽ tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch tại tất cả các cửa ngõ ra vào tỉnh là rất cần thiết.
Để sàng lọc các nguy cơ lây nhiễm từ bên ngoài vào địa bàn tỉnh.
Và làm căn cứ để quản lý chặt chẽ di biến động về người trên địa bàn tỉnh.
Với sự khẩn trương nghiêm túc của mình, lực lượng công an tại các chốt đã và đang phát huy tinh thần trách nhiệm.
Tất cả vì sự an toàn của người dân, góp phần ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 ra khỏi cộng đồng và xã hội.